Từ các thành viên trong đoàn các nước tham dự. Trong khuôn khổ triển lãm Festival Quốc tế Nông nghiệp vùng Đồng bằng sông Cửu Long đang diễn ra tại Cần Thơ, Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp cùng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng và Phát triển Thương hiệu Việt thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam vừa tổ chức Ngày hội kết nối cung cầu để tìm hướng ra cho nông sản đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày hội kết nối cung cầu để tìm hướng ra cho nông sản đồng bằng sông Cửu Long nhằm tạo cơ hội cho các nhà khoa học, nhà quản lý, nhà kinh doanh và nhà nông của 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long gặp gỡ, lắng nghe nhu cầu của nhau, cũng như kết nối nguồn cung nông sản của các vùng đối với các đối tác nước ngoài tiềm năng.
Đây cũng là dịp để nhìn nhận lại vai trò của khoa học công nghệ ứng dụng trong nông nghiệp để tăng giá trị, tạo đầu ra ổn định cho hàng nông sản, cũng như người tiêu dùng mua được hàng hóa có chất lượng, nguồn gốc rõ ràng.

Theo đó, tỉnh yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Kon Tum, Giám đốc Sở Xây dựng trực tiếp kiểm tra báo cáo đầy đủ nội dung đối với các hành vi xây dựng trái phép, khai thác đất sét trái phép trên địa bàn quản lý, đồng thời làm rõ trách nhiệm tập thể cá nhân có liên quan trong việc gia tăng số lượng lò gạch thủ công. Giao Sở Tài nguyên và Môi trường thành lập đoàn liên ngành để kiểm tra, xử lý theo quy định của pháp luật đối với các hành vi xây dựng công trình không phép, đối với ông Nguyễn Bắc Thái và việc khai thác tài nguyên trái phép trên địa bàn thôn Thanh Trung, phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum. Các thành viên.
Đoàn kiểm tra gồm đại diện Sở Xây dựng, Sở Công Thương, Cục Thuế, Phòng Cảnh sát Môi trường và Ủy ban Nhân dân thành phố Kon Tum kiểm tra việc xử lý các vi phạm trên của Ủy ban Nhân dân thành phố Kon Tum theo đúng quy định, trường hợp vượt thẩm quyền báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét chỉ đạo.
Những đợt lũ cuối năm 2016 đi qua đã gần 3 tháng, nhưng đến nay người dân Quảng Ngãi vẫn đang phải khắc phục hậu quả, nhất là tại các vùng chuyên canh trồng hoa.
Theo quy định nhóm đối tượng được hỗ trợ sau lũ thì người bị thiệt hại rau màu, chăn nuôi được nhận hỗ trợ, còn người trồng hoa không thuộc diện này.
Gánh nặng tiếp tục trên vai người nông dân trồng hoa tại Quảng Ngãi. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ba tháng sau những đợt lũ dữ, gia đình chị Đoàn Thị Trâm vẫn chưa thể bắt tay vào trồng vụ hoa mới. Hơn 340 chậu hoa cúc bị hư hỏng hoàn toàn, chị mất trắng gần 130 triệu đồng.
Không có giống, chưa có tiền, chị không biết làm thế nào để đầu tư trồng hoa trở lại.
Còn lại chút giống cũ, chị trồng dặm trong vườn bởi không muốn bỏ hoang đất.
Chị cho biết để trồng lại hai xào đất, chị cần vay tiền với lãi suất ưu đãi mới có thể trang trải trồng lại hoa.
Sau lũ trồng lũ cuối năm 2016, hơn 300.000 chậu hoa các loại trị giá hơn 15 tỷ đồng của nông dân Quảng Ngãi bị hư hại hoàn toàn.
Sau lũ, nông dân trồng hoa rất cần sự hỗ trợ.
Về giống, vốn vay để bắt tay khôi phục sản xuất.
Tuy nhiên, theo Nghị định 02/2017 của Chính phủ về cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp vùng bị thiệt hại thiên tai.
Thì các hộ chăn nuôi, trồng lúa hoa màu được hỗ trợ giống, vốn vay để tái sản xuất.
Riêng nhà nông trồng hoa thì không thuộc diện này.
Do vậy, hơn 700 hộ dân vùng chuyên canh trồng hoa tỉnh Quảng Ngãi khó khăn càng chồng chất khó khăn. Vay tiền, vay vốn của ngân hàng thường là chính sách để bỏ vốn ra đúc ảng, làm giống, làm bông để bán tele rồi bán ba dịp Tết. Thì khi mà đã thiệt hại rồi thì hầu như bà con cũng là phần đa là.
Sau để tái cơ cấu lại thì phần đa là không có điều kiện. Sau mưa lũ, những người trồng hoa tỉnh Quảng Ngãi thiệt hại nặng nề, không ít so với những người chăn nuôi trồng trọt hoa màu.
Cho đến nay, bà con vẫn loay hoay tìm cách trồng trọt trở lại.
Điều đó cho thấy chính sách hỗ trợ đối tượng bị thiệt hại mưa lũ chưa bám sát với thực tế địa phương.
Do vậy, tái sản xuất các vùng chuyên canh hoa nói riêng và ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi.
Nói chung sẽ kéo dài và khó khăn chồng chất. Huyện cũng nhiều lần cũng báo cáo như lãnh đạo tỉnh, cũng kiến nghị nhiều lần cái này. Thì tuy nhiên hiện nay là cơ chế bồi thường hỗ trợ tỉnh là chưa được sửa đổi bổ sung, đây là vấn đề khó. Thì do đó tôi cũng kiến nghị ủy ban tỉnh, các sở ngành tỉnh cần quan tâm bổ sung đưa cái cơ chế nào hỗ trợ.
Những bất cập trong chính sách hỗ trợ người trồng hoa.
Thiệt hại do thiên tai chưa được tháo gỡ.
Qua đó cho thấy, chính sách hỗ trợ kịp thời đến với nông dân là một trong những trợ lực quan trọng.
Để các địa phương gượng dậy sau thiên tai bão lũ.
Và chính sách cũng cần phải bám sát thực tế, điều chỉnh kịp thời để phục hồi sản xuất nông nghiệp không kéo dài cho địa phương.
Tin trong nước tiếp theo, khởi động dự án tàu cao tốc Sóc Trăng Côn Đảo.
Tuyên Quang độc đáo lễ hội trước mẫu đền Hạ, đền Thượng, đền Ỷ La.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 13 tháng 3, công ty cổ phần tàu cao tốc Superdong Kiên Giang.
Khởi động dự án bến tàu Trần Đề, Sóc Trăng đi Côn Đảo tại ấp Đầu Rồng, thị trấn Trần Đề, huyện Trần Đề.
Dự án này là điểm nhấn phát triển du lịch của tỉnh Sóc Trăng.
Dự án tàu cao tốc đi Côn Đảo bao gồm hai hạng mục chính.
Đầu tư tàu cao tốc Superdong Côn Đảo 1 với tổng mức đầu tư khoảng 50 tỷ đồng.
Đầu tư bến tàu Trần Đề với tổng mức 90 tỷ đồng.
Dự án dự kiến chính thức khai trương vào tháng 6 năm nay.
Ước tính 6 tháng đầu tiên đi vào khai thác, bến tàu có thể đón được hơn 30.000 lượt khách. Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Tuyến tàu cao tốc từ Trần Đề, Sóc Trăng đi Côn Đảo là dự án du lịch kết nối đồng bằng sông Cửu Long với Côn Đảo.
Đáp ứng quy hoạch phát triển du lịch theo tuyến biển và thăm di tích lịch sử Côn Đảo.
Còn tại thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, công ty trách nhiệm hữu hạn Khiên Hà trụ sở tại thành phố Hải Phòng.
Tổ chức lễ bàn giao tàu vỏ thép theo Nghị định 67 của Chính phủ cho ngư dân Nguyễn Công Thành, trú tại khu phố 6 thị trấn Cửa Việt.
Tàu QTR 91368 TS được thiết kế là tàu lưới vây có công suất 829 CV, tốc độ thiết kế 12 hải lý trên giờ.
Tàu được trang bị một khoang cấp đông nhiệt độ âm 20 độ C, bốn khoang bảo ôn dự trữ cá và đá lạnh.
Có thể chịu đựng được sóng cấp 8, hoạt động trong 30 ngày liên tục trên biển với số lượng 16 thuyền viên.
Tổng vốn đầu tư cho chiếc tàu này là 19,5 tỷ đồng.
Được biết, tỉnh Quảng Trị đã phê duyệt đóng mới 32 tàu cá có công suất lớn theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Trong đó có 19 tàu vỏ thép.
Hiện nay đã có 17 tàu đã và đang thi công tại các xưởng đóng tàu ở Thái Bình, Hải Phòng, Quảng Trị và Đà Nẵng.
Nẵng, mỗi tàu có trị giá trung bình từ 15 đến 17 tỷ đồng.
Việc đóng mới tàu vỏ thép sẽ giúp ngư dân Quảng Trị vươn khơi bám biển dài ngày, nâng cao sản lượng đánh bắt.
Đồng thời góp phần vào việc bảo vệ chủ quyền biên giới trên biển. Phi công thế hệ mới nhất.
Thưa quý vị và các bạn, cơ sở đóng mới và sửa chữa tàu thuyền là nơi có chứa nhiều vật liệu dễ gây cháy nổ.
Nhiều người lao động chủ quan, bất cẩn uốn nén ván gỗ hay hàn cắt kim loại thì hỏa hoạn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trước những nguy cơ tiềm ẩn này, tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung giả soát, kiểm tra các cơ sở đóng mới, sửa chữa tàu thuyền.
Đồng thời hỗ trợ để ngư dân nâng cao phòng ngừa, ngăn chặn cháy nổ tại đây.
Những thùng phi chứa hóa chất để sử dụng vào việc đóng mới và sửa chữa tàu composite của công ty Quang Minh.
Ở cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi, những hóa chất vật dụng dễ cháy để tràn lan, không được bảo quản cẩn thận.
Từ những vật liệu này, chỉ một chút sai sót nhỏ trong quá trình vận chuyển hay sử dụng thì nguy cơ cháy nổ sẽ rất cao.
Anh em làm ở bộ phận composite đây, tuy rằng nó mới bắt đầu triển khai nhưng mà nó vẫn dính líu nhiều đến cái vật liệu nổ, kể cả kho.
Cho nên là tuyệt đối người ngoài là không được vào.
Còn anh em ở đây là cũng đã được, nói là công ty thôi, cũng đã được coi như là nhắc nhở về vấn đề phòng.
Chống cháy nổ.
Quảng Ngãi hiện có trên 25 cơ sở sửa chữa và đóng mới tàu thuyền.
Tại đây có chữ lượng lớn gỗ, sơn, nhiều nguồn vật liệu khác để đóng mới và sửa chữa tàu thuyền.
Mặc dù việc hàn cắt kim loại, cắt gỗ, đốt lửa ở cơ sở đóng tàu thuyền thường xuyên diễn ra.
Thế nhưng hầu hết tại các cơ sở đóng tàu ít trang bị thiết bị phương tiện chữa cháy.
Qua kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các đơn vị trang bị đầy đủ các phương tiện chữa cháy.
Gắn biển cảnh báo các khu vực nguy cơ cháy, hướng dẫn người lao động thận trọng khi sử dụng các nguồn nhiệt.
Tuân thủ các quy định về phòng cháy chữa cháy khi đến sửa chữa, đóng mới tàu thuyền.
Vào đây đóng tàu thì cũng được 3 tháng rồi, nhưng mà cái quy trình mà phòng cháy chữa cháy nó thì cũng lo sợ đây.
Cũng phòng ngừa chống cháy chữa cháy.
Tại xưởng đóng tàu thì có rất nhiều vật liệu dễ cháy gây cháy nổ như là gỗ, sơn, dầu, mỡ và một số vật liệu dễ cháy khác.
Thì chúng tôi xuống hướng dẫn cho chủ cơ sở và bà con ngư dân có ý thức đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo tài sản cho bà con.
Những năm gần đây, các cơ sở sửa chữa và đóng mới tàu thuyền ở Quảng Ngãi không chỉ đáp ứng nhu cầu của ngư dân trong tỉnh.
Mà có nhiều ngư dân của các tỉnh thành khác về sửa chữa đóng mới tàu thuyền.
Mặc dù chưa xảy ra vụ cháy lớn nào, nhưng không vì thế mà các ngành chức năng, chính quyền địa phương và chủ cơ sở lơ là.
Trong việc phòng ngừa phòng tránh cháy nổ.
Do vậy, các cơ sở đóng mới sửa chữa tàu thuyền cần chủ động phòng tránh để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức khai mạc cuộc thi khoa học kỹ thuật cấp quốc gia.
Dành cho học sinh trung học khu vực phía Nam tại trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn, thành phố Vũng Tàu.
Tham dự cuộc thi có sự góp mặt của 34 đoàn đến từ 32 sở giáo dục và đào tạo các tỉnh, thành phố, khu vực phía Nam.
Từ thành phố Đà Nẵng trở vào, cùng hai trường Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh.
Cuộc thi thu hút 217 dự án của 370 em học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trong đó có nhiều đề tài, dự án có tính ứng dụng cao, giải quyết được nhiều vấn đề nảy sinh trong thực tiễn.
Thể hiện tính sáng tạo, ham học hỏi của các em học sinh như các dự án xử lý rác hữu cơ trong sinh hoạt gia đình.
Hệ thống đổ rác thông minh, lò đốt rác và xử lý khí thông minh, xe đạp sử dụng năng lượng mặt trời.
Cuộc thi dự kiến sẽ bế mạc vào ngày 16 tháng 3 tới đây.
Thưa quý vị và các bạn, 3 ngày từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 3, tức ngày 14 đến ngày 16 tháng 2 âm lịch.
Hàng nghìn ngư dân và khách thập phương tụ hội về miền biển sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau.
Để cùng vui lễ hội Nghinh Ông, còn gọi là lễ cúng ông thường niên.
Đây là một trong những lễ hội cầu ngư mang tín ngưỡng dân gian từ bao đời nay của cư dân miền biển Cà Mau.
Nhằm cầu mong mưa thuận gió hòa, ngư dân đánh bắt được nhiều hải sản.
Linh vật được suy tôn trong lễ hội là cá ông, gắn liền với lăng thờ cá ông tại sông Đốc.
Trong những ngày lễ hội Nghinh còn diễn ra các hoạt động như hội thi ẩm thực miền biển.
Giao lưu thể thao, các trò chơi dân gian, ca mối nhạc, sân khấu cải lương.
Các hoạt động trên góp phần làm phong phú thêm cho lễ hội.
Thắt chặt thêm mối đoàn kết của cộng đồng các cư dân miền biển trên địa bàn.
Để tạo thêm động lực thi đua lao động sản xuất, chung tay xây dựng miền biển ngày càng tươi đẹp.
Tuyên Quang là tỉnh giàu truyền thống cách mạng, có nhiều cảnh đẹp tự nhiên.
Lễ hội truyền thống đặc sắc, nhiều đình chùa đền.
Có vị trí quan trọng trong tín ngưỡng và đời sống tâm linh của nhân dân.
Đặc biệt, tục thờ mẫu là một nét sinh hoạt văn hóa tâm linh có từ lâu trong lịch sử.
Và gắn bó mật thiết với người dân Tuyên Quang ở các di tích đền Hạ, đền Thượng, đền Mẫu ỉ La, thành phố Tuyên Quang.
Lễ hội đền Hạ hay còn được gọi là lễ hội rước mẫu đền Hạ diễn ra thường niên từ năm 2007 ở thành phố Tuyên Quang.
Đây cũng là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân thành phố Tuyên Quang.
Diễn ra từ ngày 11 tới ngày 16 tháng 2 âm lịch hàng năm.
Thông qua đó người dân cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt.
Mọi người được khỏe mạnh.
Lễ rước kiệu mẫu bắt đầu từ đền Mẫu ỉ La ra đền Hạ.
Tiếp đến lễ rước kiệu mẫu từ đền thượng qua sông về đền Hạ để cùng hợp tế.
Đoàn rước mẫu đi đến đâu, người dân nô nức đến đó.
Chị em chúng tôi là khi mà về đền Mẫu đây.
Thì thấy cái thứ nhất là cảnh quang thì rất là đẹp.
Với cả là cái nét văn hóa tâm linh của Việt Nam mình thì luôn luôn là bao giờ cũng bảo tồn và gìn giữ.
Năm nào cũng vậy.
Thì cứ đến hẹn lại lên là chúng tôi lại về để lễ mẫu và để xin lộc mẫu.
Để cầu cho quốc thái dân an và mọi người hạnh phúc.
Đầu năm 2017 này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã ra quyết định công nhận lễ hội đền Hạ.
Đền Thượng, đền Ỷ La của thành phố Tuyên Quang là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Trong lễ hội thì ban tổ chức chúng tôi cũng dự kiến tổ chức khôi phục lại một số nét văn hóa.
Vốn đã có từ lễ hội xưa.
Đó là cái lễ rước nước và thả đèn hoa đăng trên sông Lô.
Tôi muốn mời gọi mọi người đến với Tuyên Quang, đến với vùng đất mẫu.
Hưởng thụ những giá trị của nhân dân Tuyên Quang đã hình thành, xây dựng và làm nên.
Toàn thành phố Tuyên Quang hiện có 14 ngôi đền, trong đó có 12 đền thờ mẫu.
Tuyên Quang còn được coi là nơi thờ chính của mẫu thoải, mẹ nước lớn nhất cả nước.
Các đền thờ mẫu tại Tuyên Quang được hình thành sớm.
Và nổi tiếng, linh thiêng trong tín ngưỡng thờ mẫu.
Đây là những điều kiện thuận lợi để Tuyên Quang đẩy mạnh phát triển du lịch tâm linh, thu hút khách tham quan.

Như vậy thì vừa kết hợp được với du lịch, vừa bảo tồn được di sản lễ hội, nhưng đồng thời làm cho lễ hội trở thành một sản phẩm du lịch hấp dẫn ở vùng Tuyên Quang.
Lễ hội đền Hạ, đền Thượng, đền Ỷ La năm nay được tổ chức nhân dịp thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đồng thời lễ hội đền Hạ, đền Thượng, đền Ỷ La cũng được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Lễ hội góp phần bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa đặc sắc của các di tích lịch sử.
Được tổ chức bằng phương thức xã hội hóa, người dân tự nguyện đóng góp kinh phí tổ chức lễ hội.
Trong phần tin quốc tế, làn sóng đe dọa các trung tâm Do Thái trên khắp nước Mỹ gia tăng.
Nhiều hãng lữ hành và hàng không Trung Quốc cắt chuyến tới Hàn Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, các trung tâm cộng đồng và các hội người Do Thái trên khắp nước Mỹ lại vừa nhận được một loạt cuộc điện thoại đe dọa tấn công vào cuối tuần vừa rồi.
Động thái này buộc các nhà chức trách Mỹ phải gia tăng các biện pháp đề phòng.
Tại Brighton, New York, cảnh sát kiểm tra và xác định các mối đe dọa lên một trung tâm cộng đồng của người Do Thái.
Đây không phải là lần đầu tiên cộng đồng này nhận được lời đe dọa tấn công.
Chúng tôi tin rằng những lời đe dọa này không phải là đơn lẻ.
Mà là một phần của xu hướng trên toàn quốc.
Chính vì vậy, Cục Điều tra Liên bang FBI đã vào cuộc và trợ giúp cảnh sát các địa phương.
Hôm Chủ nhật vừa rồi, những kẻ cực đoan đã đe dọa đánh bom các trung tâm cộng đồng.
Người Do Thái ở các bang Indiana, Texas, New York, Wisconsin, Illinois và Vancouver, nâng tổng số vụ đe dọa từ đầu năm tới nay lên con số 128 vụ ở 87 trung tâm cộng đồng.
Tuy nhiên cho tới nay cảnh sát chưa tìm được chứng cứ đáng ngờ nào.
Các địa điểm trên.
Tuần trước, 100 thượng nghị sĩ Mỹ đã cùng yêu cầu chính phủ liên bang hỗ trợ các nhóm người Do Thái tăng cường an ninh.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề Liên minh châu Âu EU của Thổ Nhĩ Kỳ hôm qua khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ chắc chắn trừng phạt Hà Lan.
Tuyên bố được đưa ra giữa lúc xảy ra tranh cãi ngoại giao giữa Hà Lan và Thổ Nhĩ Kỳ liên quan chiến dịch vận động chính trị nhằm kêu gọi ủng hộ cho kế hoạch cải cách hiến pháp.
Theo đó tăng thêm quyền lực cho Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan.
Ông Erdogan cũng nói rằng Hà Lan sẽ đối mặt với các biện pháp trừng phạt vì ngăn cản các bộ trưởng của Thổ Nhĩ Kỳ phát biểu ở thành phố Rotterdam.
Trong một diễn biến liên quan, Hà Lan ngày hôm qua đã đưa ra cảnh báo đi lại mới đối với các công dân Hà Lan ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Khuyến cáo các công dân Hà Lan thận trọng giữa lúc xảy ra căng thẳng giữa hai nước.
Bộ trưởng phụ trách tiến trình đàm phán Brexit David Davis thông báo London đang lên các phương án dự phòng trong trường hợp cuộc đàm phán về việc nước này rời khỏi EU không thành công.
Chỉ còn vài ngày nữa, chính phủ của bà Theresa May sẽ kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon cho phép Anh tách khỏi Liên minh châu Âu.
Nhưng theo Bộ trưởng Davis, Anh vẫn đang chuẩn bị các kế hoạch đề phòng cho mọi kịch bản có thể xảy ra.
Trong đó bao gồm cả việc đàm phán về tiến trình Brexit thất bại hay việc Anh rời khỏi EU mà không đạt được bất cứ thỏa thuận thương mại nào, còn được gọi là Brexit cứng.
Tuy vậy, ông Davis vẫn cho rằng chắc chắn mọi người dân Anh đều hy vọng cuộc đàm phán về tiến trình Brexit sẽ có kết quả tốt đẹp.
Đồng thời kêu gọi các nghị sĩ quốc hội ủng hộ Brexit và sẽ sớm thông qua dự luật Brexit do chính phủ Anh đề xuất.
Bất đồng giữa Trung Quốc và Hàn Quốc về việc Mỹ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tại bán đảo Triều Tiên được cho là khiến các công ty du lịch.
Các hãng hàng không, tàu biển nước này phải cắt các tuyến tới Hàn Quốc.
Các hãng China Eastern Airlines và Spring Airlines dừng cung cấp các chuyến bay trên trang web của hãng giữa thành phố Ninh Ba của Trung Quốc.
Và đảo du lịch Jeju của Hàn Quốc.
Từ tuần trước. Hãng hàng không EasyJet của Hàn Quốc cũng phải dừng các chuyến bay giữa thành phố Cheongju và đảo Jeju với nhiều thành phố Trung Quốc như là Ninh Ba, Tấn Giang và Cam Nhĩ Tân.
Động thái diễn ra sau khi các công ty vận hành tàu du lịch Costa Cruises của Carnival Corp và Royal Caribbean Cruises cắt các tuyến thăm Hàn Quốc của tàu Trung Quốc.
Tuy nhiên, hiện cơ quan quản lý du lịch Trung Quốc cũng như các hãng lữ hành chưa đưa ra bình luận nào về việc này.
Theo các số liệu của UNICEF năm hai nghìn.
Đã trở thành một năm đẫm máu nhất đối với trẻ em Syri khi có tới hơn 650 trẻ em thiệt mạng tại nước này.
Các số liệu mới nhất từ Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF cho thấy hơn 650 trẻ em đã thiệt mạng trong các cuộc xung đột tại Syria vào năm ngoái.
Biến 2016 trở thành năm đẫm máu nhất với trẻ em nước này.
Theo UNICEF, đây mới chỉ là ghi nhận từ các vụ việc chính thức và con số thực tế có thể còn cao hơn nhiều.
báo cáo cũng ghi nhận khoảng tám trăm năm mươi em đã bị đưa vào các nhóm vũ trang
và khoảng tám trăm năm mươi trẻ em đã bị đưa vào các nhóm vũ trang
Và khoảng 1,7 triệu em không thể đến trường.
UNICEF cảnh báo hơn 6 triệu trẻ em Syri đang phải phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn cứu trợ nhân đạo của cộng đồng quốc tế.
Những ngày này, người dân Ấn Độ và du khách lại ném bột màu vào nhau.
Thể hiện cho sự tự do và không phân biệt giai cấp vốn tồn tại trong xã hội.
Chào mừng lễ hội bột màu Holi.
Lễ hội Holi là một trong những lễ hội quan trọng của Ấn Độ.
Cũng như nhiều quốc gia có cộng đồng người theo đạo Hindu sinh sống.
Lễ hội Holi đánh dấu sự kết thúc của mùa đông và sự khởi đầu của mùa xuân.
Với hy vọng vào một mùa màng bội thu.
Lễ hội này cũng kỷ niệm chiến thắng của cái thiện trước cái ác.
Người tham gia ai cũng nắm trong tay bột màu khô.
Hoặc các quả bóng có chứa dung dịch màu để ném và phun màu vào những người khác.
Theo truyền thống, những loại màu sắc này được pha trộn từ các loại thực vật tự nhiên.
Như nghệ tây, gỗ đàn hương và hoa hồng, do đó có thể dễ dàng tẩy sạch.
Mọi người cùng nhau đổ ra đường để tham gia vào trò chơi thú vị này.
Đến cuối buổi sáng, toàn cảnh lễ hội sẽ trông giống như một bức tranh đầy màu sắc.
Và đó chính là lý do mà lễ hội Holi còn có tên gọi là lễ hội sắc màu.
Thưa quý vị và các bạn, tại Cần Thơ có giống mít lạ.
Khi trái chín nặng khoảng hơn 20 kg, bán giá 50 đồng một kg.
Người mua phải trả hơn triệu đồng cho một trái mít.
Mà vẫn không đủ bán, thậm chí phải đặt hàng trước vài tháng mới được chủ vườn bảo đảm có hàng giao.
Loại mít đặc biệt ấy chính là mít không hạt Ba Láng của lão nông Trần Minh Mẫn ở phường Ba Láng, quận Cái Răng. Năm.
Sau nhiều năm trồng qua rất nhiều loại cây ăn trái như cam sành, sầu riêng.
Nhưng hiệu quả kinh tế không cao, ông Út Mẫn lặn lội khắp nơi tìm học công nghệ trồng trọt mới.
Tình cờ có lần ghé nhà người bạn ở Tiền Giang, ông được tặng một trái mít có nguồn gốc từ Myanmar.
Và đây cũng chính là cơ hội để sở hữu giống mít lạ.
Ông Trần Minh Mẫn đã quay trở lại Tiền Giang xin bạn chiết nhánh mang về trồng.
Hiện tại ông đã trở thành chủ vườn mít với 70 cây mít không hạt và đến nay đã cho quả ổn định với năng suất mỗi vụ hơn 100 kg quả mỗi cây.
Nhờ giống mít này mà đời sống kinh tế của gia đình ông hiện rất ổn định.
Nếu như các loại mít truyền thống chỉ bán được giá 10 đồng một kg thì mít nhà ông hiện đang có giá bán tới 50 đồng một kg tại vườn.
Như vậy, bình quân một vụ, ông thu nhập được khoảng 500 triệu đồng từ tiền bán mít thành phẩm. Từ cái giống mít lạ thì để tạo ra cái giống mít Ba Láng không hạt thì đã được đạt được cái giải nhì của cái hội thi sáng tạo kỹ thuật của thành phố Cần Thơ năm 2010, 2011 và cái nhãn hiệu là giống mít.
Ba lán không hạt của chú Út Mẫn cũng đã được đăng ký bảo hộ độc quyền và được Cục Sở hữu trí tuệ cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu từ năm 2012. Thì hiện tại thì cái mít ba lán không hạt đã được trồng ở nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long, chẳng hạn như là ở Cần Thơ, rồi Bến Tre, Đồng Tháp và một số địa phương ở miền ngoài như miền Đông Nam Bộ và ngay cả ở Bà Rịa Vũng Tàu.
Bên cạnh các giải thưởng trái cây hiếm độc lạ, tại nhiều cuộc thi về cây trồng khắp cả nước, hiện mít không hạt Ba Láng là một trong 14 mô hình điển hình của Cần Thơ, được đề nghị xét tặng huy chương vàng khoa học nông nghiệp sáng tạo năm 2017.